Liên quan đến vụ các gói thầu mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Đặc biệt là gói thầu mua sắm bộ kit xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình cho biết đang thụ lý tiến hành điều tra làm rõ.
Theo thông báo kết luận của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Ninh Bình cho thấy gói thầu mua sắm một số hóa chất xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Sử dụng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình được cấp kinh phí từ nguồn dự phòng ngân sách tỉnh Ninh Bình năm hai nghìn.
Qua kiểm tra hồ sơ gói thầu, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Ninh Bình đã chỉ ra nhiều vi phạm về hồ sơ thầu và lập chứng từ thanh quyết toán không đúng với nghiệp vụ kinh tế phát sinh.
Căn cứ vào số tiền mà Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã thanh toán cho việc mua kit xét nghiệm của Việt Á.
Với giá 1 tỷ 50 triệu đồng đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền 580 triệu đồng.